Đêm mùng 6 rạng sáng mùng 7 tháng 12, chuyên cơ chở Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã về đến sân bay quốc tế Nội Bài, thủ đô Hà Nội, kết thúc thành công đặc biệt chuyến thăm cấp nhà nước Đại Hàn Dân Quốc theo lời mời của Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol.
Trên cơ sở những thành tựu phát triển quan hệ 30 năm qua nhằm củng cố nền tảng quan hệ hợp tác cùng có lợi.
Tại cuộc hội đàm, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc và Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol tuyên bố nâng cấp quan hệ hai nước lên mức đối tác chiến lược toàn diện.
Qua đó hai nước cùng nỗ lực phát triển hợp tác trên các lĩnh vực ở tầm cao mới.
Hai bên nhất trí thúc đẩy đưa kim ngạch thương mại song phương tăng trưởng ổn định theo hướng cân bằng, giữ vững vị trí là đối tác thương mại hàng đầu của nhau.
Trước mắt, phấn đấu nâng kim ngạch thương mại hai chiều đạt 100 tỷ đô la Mỹ vào năm 2025.
Hướng tới mục tiêu đạt 150 tỷ đô la Mỹ vào năm 2030. Lãnh đạo cấp cao hai nước cũng đã chứng kiến lễ ký kết nhiều văn kiện hợp tác giữa các bộ, ngành địa phương và doanh nghiệp hai nước.
Ngoài các thỏa thuận được các bên thống nhất, có 15 thỏa thuận hợp tác đã được các bên chính thức ký kết trước sự chứng kiến của lãnh đạo cấp cao hai nước.
Tổng giá trị của tất cả các thỏa thuận, cam kết, giao ước và đề xuất đầu tư mới, mở rộng của các doanh nghiệp trong chuyến thăm lần này của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Ước tính lên tới gần 15 tỷ đô la Mỹ.
Gần 30 hoạt động liên tục chỉ trong vòng 3 ngày ở thăm, từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 12, thành công từ chuyến thăm cấp nhà nước của Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc.
Một lần nữa là lời khẳng định đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, đa dạng hóa, đa phương hóa trong quan hệ đối ngoại của Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Cùng với đó là tiếp tục đưa các mối quan hệ song phương đi vào chiều sâu, đồng thời tạo thế đan xen lợi ích, tăng độ tin cậy.
Thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ đối ngoại đề ra tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.